Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã đồng ý hỗ trợ trước mắt 1.500 tấn gạo cho tỉnh Quảng Bình.
Để cứu trợ khẩn cấp cho các hộ dân có nguy cơ thiếu đói tại vùng ngập lũ.
Giao Bộ Tài chính khẩn trương xử lý cụ thể theo quy định.
Ủy ban nhân dân tỉnh chịu trách nhiệm ra soát, bảo đảm cấp phát kịp thời, đúng đối tượng.
Cũng theo thông báo này, về hỗ trợ kinh phí khắc phục cơ sở hạ tầng.
Sau khi lũ rút, tỉnh Quảng Bình chỉ đạo thống kê, đánh giá cụ thể đầy đủ, kịp thời, chính xác thiệt hại.
Xác định rõ trách nhiệm khắc phục của địa phương, của các bộ ngành, nhu cầu hỗ trợ trước mắt.
Gửi Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai tổng hợp đề xuất báo cáo Thủ tướng theo quy định.
Bên cạnh đó, tổ chức thăm hỏi động viên kịp thời đối với thân nhân những người bị thiệt mạng, mất tích.
Tổ chức cứu trợ lương thực, nhu yếu phẩm cho các hộ dân trong vùng ngập lũ có nguy cơ bị thiếu đói.
Tiếp tục bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông tại các bến đò, các khu vực bị ngập sâu.
Nước chảy xiết để bảo đảm an toàn cho người dân.
Ngay sau khi lũ rút, chỉ đạo dọn dẹp vệ sinh môi trường, tiêu độc khử trùng.
Hướng dẫn nhân dân xử lý nước sinh hoạt bảo đảm vệ sinh, không để bùng phát dịch bệnh.
Ra soát khắc phục các công trình hạ tầng thiết yếu bị hư hỏng như điện, đường, trường, trạm.
Hệ thống giao thông, thủy lợi để sớm phục hồi sản xuất, ổn định đời sống.